Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm diễn ra vào chiều tối ngày 28 tháng 1.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã yêu cầu Bộ Y tế thành lập 40 đội cơ động để có thể cách ly.
Khử khuẩn trong quá trình điều trị tại chỗ và vận chuyển bệnh nhân nghi nhiễm ncov.
Đồng thời, trong ngày hôm nay, ngày 29 tháng 1, Bộ Y tế sẽ tiến hành 4 kịch bản ứng phó.
Với dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương quán triệt tinh thần của Chính phủ.
Của Thủ tướng, sẵn sàng trong mọi tình huống, nhất định không để dịch lây lan.
Bốn kịch bản được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu gồm có người về từ vùng dịch.
Có hai người mắc, có 20 người mắc và cuối cùng là có hàng ngàn người mắc ncov.
Theo Bộ Y tế, đến thời điểm này có 66 trường hợp có triệu chứng sốt và có tiền sử đi về từ vùng dịch.
Trong đó có 28 trường hợp đã được loại trừ do bị các bệnh khác.
Số còn lại đang được cách ly theo dõi và tiếp tục làm thêm các xét nghiệm.
Còn hai trường hợp nhiễm virus corona mới đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy thì một trường hợp đã khỏi.
Và người còn lại sức khỏe đang hồi phục.